Thưa quý vị, Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với các lực lượng chức năng Công an tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào.
Bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 31 kg ma túy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tối ngày 20 tháng 2, tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Xuân Trình và Phạm Văn Long cùng chú tại huyện Vũ Quang.
Có nhiều biểu hiện vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các tổ công tác đã ập vào khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ 31 kg ma túy. Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người Lào.
Vận chuyển từ bên kia biên giới về bao gồm 10 kg ketamin và 21 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Nếu chót lọt, số ma túy này sẽ được Trình và Long gửi theo đường xe khách vào tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Liên quan đến vụ tham mô tài sản xảy ra tại trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
vào ngày hai mươi tháng hai các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người lào
hai mươi ba tháng hai cơ quan cảnh sát điều tra công an tp đà nẵng cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Đoàn Quang Vinh, 61 tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Nguyên là hiệu trưởng Đại học Bách khoa Đà Nẵng về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra xác định hành vi sai phạm của ông Vinh và trưởng phòng kế hoạch tài chính của trường.
Là Hoàng Quang Huy đã tạo điều kiện để Lâm Thị Hồng.
Tâm, thủ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng, thực hiện hành vi tham ô tài sản từ năm 2021.
Đến tháng 12 năm 2022 với tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Theo đó, trong thời gian làm hiệu trưởng, ông Vinh đã ký duyệt các tờ séc không có nội dung.
Sau đó Tâm mới điền số tiền.
Với thủ đoạn này, Tâm đã nhiều lần rút tiền thành công từ tài khoản ngân hàng của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Sau đó Tâm không nhập quỹ tiền mà sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Tâm và Huy về tội tham mô tài sản.
Lợi dụng các nền tảng công nghệ, mạng xã hội để truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Đối tượng Lê Quang Thọ, 29 tuổi, chú phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Đã bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Thọ bị bắt giữ khi đang sử dụng tài khoản mạng xã hội đăng tải thông tin.
Giới thiệu và kêu gọi người dùng.
Tham gia nhóm kín để xem các video có nội dung đồi trụy.
Để tham gia vào nhóm kín, người dùng phải chuyển khoản cho đối tượng 200.000 thì mới được duyệt tham gia.
Khi nộp tiền thành công, Thọ sẽ gửi một đường link cho thành viên mới để dẫn vào nhóm kín.
Nhóm này có hàng trăm thành viên.
Với thủ đoạn trên, Lê Quang Thọ đã thu lợi số tiền hơn 50 triệu đồng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo